Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối khí lạnh tiếp tục suy yếu và di chuyển hơn về phía đông.
Nên trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn duy trì có mưa vài nơi.
Và sương mù nhẹ lúc sáng sớm.
Trưa chiều hửng nắng với mức nhiệt giao động trong khoảng 19 đến 31 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 31 độ.
Tuy nhiên từ tối mai khi không khí lạnh được tăng cường bổ sung xuống.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có mưa to, cùng với đó nền nhiệt giảm đáng kể, trời chuyển rét.
Với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai.
Cũng có mưa nhỏ vài nơi, cùng sương mù nhẹ rải rác.
Ban ngày có nắng với nền nhiệt giao động từ 21 đến 29 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ít thay đổi, đêm không mưa.
Ngày nắng, nền nhiệt giao động trong khoảng 23 đến 33 độ.
Do ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn ổn định tạnh ráo và có nắng nhiều.
Trong đó tại miền Đông Nam Bộ có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng 35 ba mươi bảy độ.
Các khu vực còn lại thuộc Tây Nam Bộ và cả Tây Nguyên, mức nhiệt trong khoảng 31 đến 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa thịnh hành gió nhẹ, không mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Nền nhiệt tại quần đảo Hoàng Sa dao động từ 25 đến 32 độ, còn tại quần đảo Trường Sa từ 26 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn.
Và sương mù, trời lạnh, gió nhẹ, nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.